Liên quan đến công tác tiêm chủng tại một số địa phương.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Vĩnh Trung, Móng Cái, Quảng Ninh.
Đã tiến hành căng dây phong tỏa theo quy định hai trường hợp ký cam kết.
Về việc đủ điều kiện nhưng từ chối thực hiện tiêm vaccine covid mười chín.
Cụ thể, công nhân PTV trú tại thôn Pò Hèn, xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã từ chối tiêm chủng vaccine COVID-19 mặc dù đủ điều kiện để tiêm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Hải Sơn đã tiến hành căng dây phong tỏa theo quy định.
Đảm bảo người chưa tiêm chủng vaccine đủ điều kiện nhưng từ chối tiêm không ra khỏi nhà.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời yêu cầu công dân PTV ký cam kết.
Với Ủy ban nhân dân xã về việc không thực hiện tiêm chủng, nêu rõ lý do và cam kết.
Chịu mọi chi phí liên quan xét nghiệm, điều trị COVID-19 và hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật nếu là nguyên nhân làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trước tình hình trên, thành phố Móng Cái tiếp tục huy động cả hệ thống chính trị.
Từ thành phố đến địa phương, quyết tâm, quyết liệt, chủ động phương án tuyên truyền vận động.
Không để bỏ sót ai thuộc diện đủ điều kiện mà không được tiêm chủng đầy đủ.
Đồng thời, chính quyền thành phố kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Tiêm chủng nhưng lại chưa tự giác đi tiêm vaccine, không chấp hành việc tiêm chủng diện rộng.
Theo tinh thần chỉ đạo của Trung ương và tỉnh Quảng Ninh.